Lễ kỷ niệm 80 năm ngày Nam Kỳ khởi nghĩa 23 tháng 11 năm 1940 đã được tổ chức long trọng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Cùng các vị lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động, cán bộ tiền khởi nghĩa, nhân sĩ trí thức, chức sắc tôn giáo và đại diện các tầng lớp nhân dân.
Cách đây tròn 80 năm, khởi nghĩa bùng nổ đồng loạt ở hầu hết các tỉnh Nam Kỳ.
Tuy chưa thành công nhưng đã báo hiệu bước ngoặt mới của cách mạng Việt Nam.
Khởi nghĩa Nam Kỳ đã để lại nhiều bài học kinh nghiệm.
Góp phần làm nên thắng lợi của cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 và đại thắng mùa xuân năm 1975.
Năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đạt được nhiều thành tựu quan trọng, là trung tâm kinh tế, văn hóa, xã hội.
Là trung tâm tài chính, là đầu tàu của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
Chất lượng cuộc sống người dân được nâng cao.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên cho biết, thành phố đang khẩn trương thực hiện quyết liệt ba chương trình đột phá.
Đổi mới quản lý phát triển thành phố.
Phát triển hạ tầng, nguồn nhân lực và văn hóa.
Một chương trình trọng điểm là phát triển doanh nghiệp khởi nghiệp, sáng tạo và sản phẩm chủ lực.
Đồng thời tập trung tổ chức thành công bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 2001.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phát huy tinh thần của Nam Kỳ khởi nghĩa.
Để phát triển thành phố xứng đáng là đầu tàu cả nước.